Tại khu truyền thống cách mạng Sài Gòn, chợ lớn Gia Định, huyện Củ Chi, thành phố Hồ Chí Minh.
Ban tổ chức các ngày lễ lớn Thành phố Hồ Chí Minh tổ chức họp mặt truyền thống cách mạng Sài Gòn Chợ Lớn Gia Định.
Dự buổi họp mặt có các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình.
Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương Võ Văn Thưởng, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Thiện Nhân.
Cùng các vị nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, lão thành cách mạng, các mẹ Việt Nam anh hùng.
Các đại biểu đã đến viếng, dâng hương tại đền liệt sĩ Bến Dược và khu truyền thống cách mạng Sài Gòn.
Chợ Lớn, Gia Định để tưởng nhớ các anh hùng liệt sĩ, các chiến sĩ cách mạng đã hy sinh vì sự nghiệp giải phóng dân tộc.
Thống nhất đất nước. Ôn lại những trang sử hào hùng, những mốc son truyền thống cách mạng Sài Gòn.
Chợ Lớn Gia Định, Phó Bí thư Thành ủy, Chủ tịch Hội đồng Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Thị Quyết Tâm khẳng định.
Cùng với cả nước, với miền Nam, thành đồng Tổ quốc, Sài Gòn, chợ lớn Gia Định, thành phố Hồ Chí Minh đã trải qua chặng đường lịch sử.
Đấu tranh cách mạng kiên cường và giành thắng lợi vẻ vang, góp phần xứng đáng vào sự nghiệp giải phóng miền Nam.
Thống nhất đất nước, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa, phát huy truyền thống cách mạng vẻ vang.
Của dân tộc, của Sài Gòn Chợ Lớn Gia Định, Đảng bộ, chính quyền và nhân dân thành phố Hồ Chí Minh quyết tâm tiếp tục huy động nội lực.
Tận dụng mọi thế mạnh, tạo ra nhiều đột phá, đặc biệt triển khai nhanh chóng và thực hiện ngay từ đầu năm cơ chế chính sách đặc thù.
Phát triển theo nghị quyết 54 của Quốc hội, tạo ra động lực, nguồn lực phát triển đột phá vì cả nước cùng cả nước.